Còn trong sáng nay, một nhóm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh xuống Bà Rịa Vũng Tàu du lịch tắm biển dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thì bốn người đã bị sóng đánh trôi xuống biển. May mắn, ba người đã được một đồng chí trung úy công an kịp thời cứu sống.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng ngày 10 tháng 4, nhóm du khách hơn 10 người từ thành phố Hồ Chí Minh đến bãi biển Phước Tỉnh, xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền tắm biển.
Do mải tắm biển và vui chơi, nhóm du khách không để ý thủy triều dâng cao khiến bốn du khách bị sóng cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng chi hô của những người xung quanh, lực lượng cứu hộ, trong đó có Trung úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai, khi ấy cũng đang tắm biển tại đây, đã lao xuống cứu được ba người đưa vào bờ.
Và nhanh chóng thực hiện các động tác hô hấp nhân tạo, ép ngực để đẩy nước ra ngoài, rồi đưa đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Người còn lại bị sóng cuốn ra xa. Sau hơn 3 giờ triển khai công tác tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể nữ du khách còn lại.